Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa có văn bản gửi công an thành phố và các xã, phường để truy tìm một công dân trốn khỏi bệnh viện dã chiến số 1 tại thành phố Móng Cái khi đang thực hiện cách ly y tế sau khi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Ngày 14 tháng 8, Bùi Tiến Hà có biểu hiện ho, tức ngực, khó thở nên được chuyển đến bệnh viện số 1 thành phố Móng Cái để điều trị.
Ngày 15 tháng 8, Hà được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2. Đến ngày 24 tháng 8, bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Ngay trong chiều qua, Ubnd thành phố Móng Cái đã gửi công văn yêu cầu các lực lượng chức năng phối hợp với các cơ quan trong và ngoài tỉnh rà soát và truy tìm công dân Bùi Tiến Hà.